Thưa quý vị, hơn 900.000 liều vaccine COVID-19 của AstraZeneca đã cập bến sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất.
Thành phố Hồ Chí Minh vào sáng nay ngày 15 tháng 7 nhằm hỗ trợ khẩn cấp cho cuộc chiến chống lại đại dịch của Việt Nam.
Đây là lần giao vaccine thứ tư với số lượng lớn nhất từ trước đến nay.
Tổng cộng đã có gần 6,4 triệu liều vaccine covid mười chín của AstraZeneca được chuyển đến Việt Nam.
Thông qua hợp đồng đặt mua trước với VNVC dưới sự hỗ trợ của Bộ Y tế, cơ chế Covax.
Và viện trợ song phương giữa chính phủ các nước.
Cụ thể đợt 1 gồm 117.000 liều là những liều vaccine phòng Covid-19 đầu tiên có mặt tại Việt Nam.
Đợt 2 gồm 287.600 liều, đợt 3 gồm 580.000 liều và đợt 4 gồm 921.400 liều.
Vaccine của AstraZeneca hiện chiếm 71% nguồn cung vaccine COVID-19 trên cả nước.
Được biết, 921.400 liều vaccine này sẽ được chuyển giao cho Bộ Y tế theo nguyên tắc phi lợi nhuận.
Để kịp thời triển khai tiêm chủng cho người dân, đặc biệt là ở khu vực bị đại dịch.
Tính đến ngày 14 tháng 7, hơn 4 triệu liều vaccine COVID-19 của AstraZeneca.
Đã được triển khai trên toàn quốc, góp phần bảo vệ các lực lượng tuyến đầu và các nhóm ưu tiên.